Tại buổi làm việc với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vào sáng nay.
Thành phố Hà Nội cam kết sẽ hoàn thành việc khám bệnh, lập sổ theo dõi sức khỏe cho mọi người dân trong năm nay.
Điều đó có nghĩa là tới đây thì mỗi một người dân Hà Nội sẽ có sổ theo dõi sức khỏe.
Và được khám bệnh định kỳ ít nhất mỗi năm một lần tại trạm y tế xã phường.
Thành phố Hà Nội hiện có 560 trên 584 trạm y tế xã phường đạt chuẩn quốc gia.
Những năm gần đây, các trạm y tế này được đầu tư xây dựng mới khang trang.
Trung bình mỗi trạm y tế có mức đầu tư hơn 11 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết.
Việc chăm sóc sức khỏe, nhất là việc phòng bệnh, phát hiện mầm bệnh sớm để điều trị kịp thời là rất quan trọng.
Hà Nội là địa phương có cơ sở vật chất, đội ngũ y bác sĩ khá tốt nên cần triển khai sớm trên diện rộng.
Sau khi mình triển khai lập hồ sơ lần đầu này thì định kỳ hàng năm, trước mắt là hàng năm.
Mình sẽ khám định kỳ cho người dân.
Đồng thời những ai có bệnh thì khi đi khám mình cập nhật hết vào.
Để người dân từ nay trở đi là có thể thậm chí là không chỉ là phát hiện bệnh sớm.
Mà biết được đặc điểm từng người, có những cái tư vấn là nên ăn cái gì, không ăn cái gì, tập cái gì.
Toàn bộ cái cơ chế chính sách của nhà nước.
Bây giờ mình nói lý thuyết là phòng bệnh quan trọng, là y tế cơ sở là quan trọng.
Nhưng bây giờ phải bằng các cơ chế rất cụ thể, trong đó đặc biệt.
Là cái cơ chế liên quan đến bảo hiểm.
Và cái này thì nó được quy định bởi luật bảo hiểm, luật khám chữa bệnh.
Cho nên có một số cái chính phủ sẽ phải trình Quốc hội.
Tại buổi làm việc, ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Cam kết thành phố Hà Nội sẽ triển khai ngay việc khám sức khỏe ban đầu.
Phấn đấu đến hết năm nay hoàn thành việc lập sổ theo dõi sức khỏe toàn dân.
Lưu hồ sơ dữ liệu cho mỗi người dân thuận tiện trong việc theo dõi, khám chữa bệnh lần sau.
Để triển khai theo cái quan điểm.
Chính phủ thì chúng tôi đã thí điểm trên Sóc Sơn.
Và qua thực tiễn ở Sóc Sơn thì có thể nói là cái việc mà theo dõi cho cái sức khỏe cho người dân.
Và theo dõi cái bệnh đối với các trường hợp bệnh mãn tính rất là tốt.
Thế thì nay triển khai đối với cái việc mà khám định kỳ cho người dân tất cả sức khỏe.
Một năm một lần đối với những người có bảo hiểm y tế.
Thì hoàn toàn tôi thấy là cái chủ trương này là cái chủ trương rất là tốt.
Và tôi tin là người dân sẽ đồng tình ủng hộ.
Thế và cái xu hướng của thế giới thì người ta cũng là liên quan đến khám để phòng ngừa.
Và phòng ngừa bệnh tật và phát hiện sớm thì chúng ta mới giải quyết được.
Chứ còn nếu mà để phát hiện bệnh rồi thì nó rất là tốn kém.
Và thực sự nó gây ra một cái hậu quả rất lớn cho xã hội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam lưu ý việc cần làm tiếp theo là cần đào tạo.
Tập huấn để các cán bộ y tế cơ sở có thể tư vấn sức khỏe cho mỗi người dân.
Đồng thời, tin tưởng nếu triển khai tốt thì 5 năm tới, diện mạo của y tế sẽ thay đổi.
Đồng thời góp phần tăng tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế.